Cảng hàng không quốc tế Nội Bài hàng ngày đón tiếp hàng nghìn lượt khách đi và đến.
Vì vậy trong 24 tiếng đồng hồ, cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh vẫn luân phiên ứng trực.
Cứ 8 tiếng sẽ thay ca một lần.
Mỗi lần thay ca, cán bộ chiến sĩ phải đảm bảo đeo khẩu trang, đeo găng tay.
Thường xuyên sử dụng dung dịch rửa tay và khi thực hiện quy trình công tác.
Luôn nhắc nhở du khách đứng đúng vị trí để hoàn thiện thủ tục.

Lĩnh vực nhập cảnh, xuất cảnh. Trước diễn biến của dịch bệnh do virus nCoV, lực lượng công an cửa khẩu, cảng hàng không quốc tế Nội Bài nói riêng.
Lực lượng công an nhân dân nói chung vẫn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Không chỉ đảm bảo sức khỏe của bản thân mỗi cán bộ chiến sĩ.
Mà còn chung tay cùng cộng đồng phòng ngừa dịch bệnh.
Xin nhắc lại là những tin giả liên quan đến dịch bệnh đều sẽ bị xử phạt.
Tuy nhiên, trên mạng xã hội những thông tin thiếu căn cứ, sai sự thật như vậy.
Thì vẫn xuất hiện không ít.
Ngày hôm nay, Sở Du lịch tỉnh Quảng Ninh đã ra văn bản hỏa tốc.
Đến Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Ninh.
Bác bỏ thông tin về việc du thuyền World Dream có 3 hành khách bị nhiễm nCoV.
Có ghé thăm Vịnh Hạ Long.
Cụ thể trước đó một số phương tiện truyền thông có đưa thông tin.
Dẫn lời thuyền trưởng Trung Quốc về ba người nhiễm nCoV trên du thuyền World Dream.
Từ Quảng Châu, Trung Quốc đến Việt Nam vào ngày 19 tháng 1.
Và trở về vào ngày 24 tháng 1 năm 2020.
Các điểm đến tại Việt Nam đó là thành phố Đà Nẵng, Vịnh Hạ Long và Nha Trang.
Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Quảng Ninh Phạm Ngọc Thủy khẳng định.
Trong khoảng thời gian nói trên, du thuyền World Dream không có chương trình đến Hạ Long.
Cảng vụ Hàng hải Quảng Ninh cho biết, chuyến cuối cùng gần đây nhất.
Du thuyền tàu World Dream đến Hạ Long là vào ngày 14 tháng 1 năm 2020.
Và rời đi sau đó một ngày vào ngày 15 tháng 1 năm 2020.
Sau khoảng một tuần, tàu này trở lại Việt Nam nhưng đi Nha Trang, Đà Nẵng.
Chứ không đến Quảng Ninh.
Một thông tin đáng chú ý khác đó là tính đến ngày hôm qua.
Thì đã có tới 41 cửa hàng.
Kinh doanh thiết bị y tế, hiệu thuốc có hành vi bán giá cao.
Chặt chém người dân mua khẩu trang y tế phòng ngừa virus corona.
Thời gian cao điểm vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Xử lý hàng chục cơ sở kinh doanh, cá nhân bán khẩu trang với giá gấp nhiều lần.
So với ngày thường, không niêm yết giá, lợi dụng dịch bệnh ncov để đầu cơ trục lợi.
Cụ thể, tính đến ngày hôm qua, các đơn vị đã kiểm tra, lập biên bản vi phạm.
Đối với 41 cửa hàng kinh doanh thiết bị y tế, hiệu thuốc và hai cá nhân bán hàng rong.
Có hành vi bán giá cao, chặt chém người dân mua khẩu trang y tế phòng ngừa dịch bệnh.
Công an thành phố yêu cầu các cửa hàng y tế và người dân chấp hành nghiêm các quy định pháp luật.
Trong kinh doanh buôn bán, cùng chung tay với xã hội trong phòng chống dịch bệnh.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết của người Việt Nam.
Người dân khi phát hiện các hành vi lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán hàng.
Cần thông báo ngay tới cơ quan công an nơi gần nhất, trang Facebook Công an thành phố Hà Nội.
hoặc đường dây nóng của tổng cục quản lý thị trường số điện thoại một nghìn chín trăm linh tám trăm tám mươi tám sáu trăm năm mươi năm
Để cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra xử lý.
Nhằm hạn chế người dân tụ tập đông người để phòng chống nguy cơ lây nhiễm.
Thành phố Hà Nội sẽ tạm dừng hoạt động của phố đi bộ Hoàn Kiếm và các lễ hội.
Nhằm hạn chế người dân tụ tập đông người tham gia lễ hội, phòng chống nguy cơ lây nhiễm.
Chéo bệnh ncov.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã đồng ý đề xuất của Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Về việc tạm dừng hoạt động không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm trong tuần này.
Tức là từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 2 năm 2020 và dừng tất cả các lễ hội.
Đồng thời, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cũng yêu cầu tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Về các biện pháp phòng chống dịch bệnh để người dân nắm bắt được các biện pháp tự phòng chống.
Tiếp tục thực hiện các giải pháp khử khuẩn.
Các trụ sở, cơ quan, bệnh viện, nơi công cộng, nhà xe, bến tàu trên địa bàn thành phố cũng sẽ phải phun khử khuẩn.
Đây là một biện pháp được đánh giá là phát huy hiệu quả, tránh được lây nhiễm chéo.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội cũng dừng toàn bộ các lễ hội, những nơi tập trung đông người.
Khuyến khích đeo khẩu trang để hạn chế lây nhiễm.
Nhằm phòng chống dịch bệnh ncov, Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an các quận huyện trên địa bàn.
Đã phát miễn phí hàng nghìn khẩu trang y tế cho người dân tại nhiều nút giao thông.
Và những nơi tập trung đông người, đồng thời hướng dẫn cách đeo khẩu trang.
Cũng như cách phòng chống dịch bệnh cho người dân.
Tại chợ Cồn, một địa điểm tập trung rất đông người dân và du khách.
Đặc biệt là khách nước ngoài đến tham quan, trao đổi mua bán.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức nhiều điểm phát khẩu trang miễn phí.
Kết hợp với tuyên truyền, hướng dẫn người dân cách phòng tránh dịch bệnh.
Chung tay bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Việc làm này đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ tích cực của đông đảo nhân dân.
Cũng có tiền mang nữa, hôm qua hỏi họ nói một hộp đó là 250.000 thôi đi. Đây là quá tốt. Từ trước đây cô đã mua khẩu trang rồi, bây giờ thì cô thấy cũng khẩu trang cũng khan hiếm, thành ra là cô vẫn còn sử dụng mà ít, cô chỉ sợ nó thiếu khẩu trang, thành ra là cô nhận thêm để về dùng trong gia đình.
Công an thành phố Đà Nẵng tôi thấy là một việc làm rất là nhân văn.
Nên là cô rất là đồng tình ủng hộ.
Bên cạnh điểm phát khẩu trang miễn phí lớn nhất tại chợ Cồn.
Công an thành phố cũng đã tổ chức nhiều điểm cấp phát miễn phí khác.
Tại bến xe trung tâm, khu công nghiệp, các chợ, nút giao thông trên toàn địa bàn.
Trong ngày 4 tháng 2, hơn 7.000 khẩu trang y tế đã được phát ra.
Trong những ngày qua thì các cơ sở đoàn cũng đã phối hợp với các đơn vị.
Tổ chức cấp phát ở rất là nhiều địa điểm.
Tính đến thời điểm này thì cấp phát gần hơn 7.000 khẩu trang cho nhân dân.
Ngoài ra cũng tổ chức công tác tuyên truyền về phòng chống dịch bệnh.
Viêm đường hô hấp cấp do chủng mới corona từ các nguồn thông tin chính thống.
Để nâng cao công tác tuyên truyền, nhận thức cho người dân về dịch này.
Để góp phần vào công tác phòng ngừa cho đạt hiệu quả. Qua cái hoạt động phát khẩu trang hiện tại của bên Đoàn Thanh niên Công an thành phố Đà Nẵng thì mong muốn đến người dân là nhận thức được.
Trong những ngày sắp tới, Công an thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục cấp phát khẩu trang miễn phí.
Tại nhiều địa điểm trên toàn thành phố.
Bên cạnh đó, các sở ban ngành và nhiều doanh nghiệp tư nhân.
Cũng liên tục tổ chức.
Hoạt động này để đáp ứng nhu cầu, nâng cao ý thức của người dân.
Trong phòng chống dịch bệnh, không để xảy ra tình trạng khan hiếm, thiếu hụt.
Cháy lớn đã xảy ra tại nhà máy nệm mút trong khu công nghiệp Mỹ Phước 3.
Thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Nhiều máy móc vật liệu trong khuôn viên nhà máy rộng hàng nghìn mét vuông.
Của công ty đã bị cháy rụi.
Theo các nhân chứng, vụ cháy được phát hiện từ khoảng 14 giờ chiều nay.
Do công ty chuyên sản xuất nệm mút, vali, túi xách chứa nhiều nguyên liệu dễ cháy.
Chỉ sau khoảng 30 phút, đám cháy đã lan rộng.
Cảnh sát chữa cháy tỉnh Bình Dương đã huy động khoảng 10 xe chữa cháy tham gia dập lửa.
Đến khoảng 16 h 30 phút, lực lượng chức năng đã khống chế được đám cháy.
Công an tỉnh Bình Dương đang làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Bản tin nhật ký an ninh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.